Một đôi nam nữ có hành vi mua bán trái phép chất ma túy vừa bị đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng bắt giữ và thu giữ hơn 1.000 viên ma túy tổng hợp dạng thuốc lắc.
Hai đối tượng là Nguyễn Trung Dũng và Trương Thị Kim Hằng.
Trước đó, các trinh sát phát hiện có số đối tượng thường xuyên mua bán ma túy vào địa bàn thông qua hình thức giao hàng vắng chủ nên đã tiến hành theo dõi kiểm tra, thu giữ một gói ketamin, 30 viên thuốc lắc.
Khám xét khẩn cấp nơi khởi phát của gói hàng tại một căn hộ là nơi ở của Dũng, phát hiện thêm 50 gói ma túy và một số gói ketamin.
Qua đấu tranh, Dũng khai nhận có cấu kết với Hằng, chú quận Thanh Khê để lấy ma túy bán kiếm lời.
Tổ chức đón bắt tại bãi xe Chi Lăng, công an quận đã thu giữ một gói hàng có hơn 1.000 viên thuốc lắc.